Trao đổi với báo chí ngay sau khi hội nghị Ban Thường vụ Thành ủy họp bàn về công tác phòng chống dịch COVID-19 kết thúc.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết, nhờ sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và sự chung sức.
Đồng lòng của người dân triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch nên dù số ca bệnh bình quân gia tăng mạnh nhưng thành phố vẫn kiểm soát được tình hình.
Ông Đinh Tiến Dũng cho rằng tâm lý chủ quan còn phổ biến, tình trạng tụ tập đông người không thực hiện 5K trong tổ chức cưới hỏi, ăn uống, hàng quán vẫn diễn ra nhiều nơi.
Một số quận huyện, phường xã chưa triển khai điều trị f thể nhẹ hoặc không triệu chứng, cách ly F1 tại nhà.
Bí thư Thành ủy nhấn mạnh, cả hệ thống chính trị từ thành phố xuống cơ sở phải vào cuộc đồng bộ để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 như chỉ đạo của Trung ương và Chính phủ, tiếp tục làm thật tốt yêu cầu phân cấp.
Giao quyền cho quận, huyện, thị xã, phường, xã, thị trấn trong phòng chống dịch bệnh, tập trung nâng cao năng lực y tế quận, huyện, thị xã và cơ sở, tiếp tục coi người dân là trung tâm, chủ thể.
Ông Ninh Tiến Dũng thông tin, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội thống nhất yêu cầu 15 đoàn kiểm tra phân công tiếp tục bám sát cơ sở để kiểm tra, giám sát và hỗ trợ giải quyết các khó khăn, vướng mắc.
Kịp thời báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy, biểu dương, khen thưởng những nơi làm tốt, phê bình, chấn chỉnh những biểu hiện thiếu trách nhiệm, thiếu quyết tâm của các tập thể, các cá nhân.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo xây dựng kịch bản, phương án ứng phó ngay số ca F0 tăng lên 2.000 và 3.000 ca trên ngày.
Tiếp tục huy động sự tham gia của các bệnh viện, cơ sở y tế của các bộ ngành trung ương đóng trên địa bàn, các cơ sở y tế ngoài công lập, chỉ đạo hoàn thành ngay cơ chế, chính sách để huy động lực lượng y bác sĩ đã nghỉ hưu, lực lượng sinh viên ngành y tham gia hỗ trợ y tế tuyến cơ sở.
Tiếp tục tiêm vaccine mũi 1 phòng COVID-19 cho những người chưa được tiêm, nhất là những người có bệnh nền và học sinh cấp trung học cơ sở, tiêm mũi 2 cho học sinh trung học phổ thông đủ điều kiện và sẵn sàng tiêm mũi 3 cho đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo tháo gỡ khó khăn về việc mua sắm và tiếp nhận hỗ trợ về thiết bị để bố trí xét nghiệm theo khu vực, đảm bảo trả kết quả nhanh.
Ra soát và bàn giao các cơ sở thu dung F thành phố quản lý cho các quận, huyện chưa có hoặc chưa đủ cơ sở thu dung vận hành phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Cấp ủy, chính quyền các quận, huyện, thị xã chuẩn bị sẵn sàng lên phương án phòng chống dịch bệnh ở mức độ cao hơn, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.